Sau hơn 3 tháng nghỉ học, hôm nay 11 tháng 5, gần 1.900 trường tiểu học mầm non tại thành phố Hà Nội đã chào đón học sinh quay trở lại lớp học.
Nhiều trường phân làn đón trả học sinh tại cổng và tổ chức ăn bán chú.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số trường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tại trường tiểu học Thăng Long, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, trong sáng ngày hôm nay.
Mọi công tác chuẩn bị để đón học sinh trở lại trường được nhà trường tiến hành từ rất sớm.
Để bảo đảm an toàn, toàn bộ học sinh của nhà trường đều bắt buộc phải kiểm tra thân nhiệt và xịt khuẩn tay trước khi vào lớp.

Cùng với việc nâng cao chất lượng giáo dục trẻ, một trong những vấn đề được các trường mầm non đặc biệt quan tâm.
Sau khi học sinh đi học trở lại, đó là công tác bán chú bảo đảm an toàn bữa ăn, giấc ngủ cho trẻ.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội không cấm các trường mầm non và tiểu học tổ chức bán trú.
Vì vậy, phương án tổ chức sẽ tùy điều kiện cụ thể của từng trường, trên cơ sở tuân thủ các yêu cầu chung về phòng dịch.
Như tại quận Hoàn Kiếm, 100% các trường mầm non tổ chức cho học sinh bán trú ngay từ ngày đầu tiên.
Các trường tiểu học bắt đầu thực hiện bán trú từ thứ ba ngày 12 tháng 5, đáp ứng kịp thời yêu cầu nguyện vọng của cha mẹ học sinh.
Đối với trường mầm non thì là công tác nuôi dạy được tiến hành song song.
Và nhà trường đặc biệt là quan tâm đến cái việc tổng vệ sinh bếp ăn.
Tất cả các trang thiết bị về bán trú của các con là đều được vệ sinh và tiệt trùng.
Và về cái thực đơn thì chúng tôi cũng linh hoạt là xây dựng cái thực đơn mà đảm bảo sử dụng những cái thực phẩm tươi sống.
Thế và ngày hôm nay thì các cô tổ chức kê bàn ăn cho các con ngồi được rộng rãi thoải mái.
Các cô cũng hết sức lưu ý đó là cái việc tăng cường rửa tay cho các con.
Là trước khi ăn và sau khi ăn là các con phải rửa tay sạch sẽ.
Vâng, thưa quý vị, không quan trọng là phòng dịch.
Ở đâu mà quan trọng là sẽ phòng dịch như thế nào.
Cùng với sự giám sát chặt chẽ của phía nhà trường, đặc biệt là sự quan tâm của các thầy cô giáo.
Thì tin rằng là sự quay trở lại trường này của các em học sinh sẽ không có gì đáng lo ngại.